Liên quan đến cuộc bầu cử tại Mỹ, thẩm phán bang Washington đã bác bỏ đơn yêu cầu loại tên của.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump khỏi phiếu bầu cử sơ bộ của bang dự kiến diễn ra vào ngày 12 tháng 3 tới đây.
Đây là một thắng lợi nữa của ông Trump sau khi giành chiến thắng tương tự ở Michigan.
Oregon và California và một số khu vực khác.
Trước đó, một nhóm cử tri ở bang Washington đã đệ đơn kiến nghị gạch tên ông Trump khỏi phiếu bầu cử sơ bộ của bang.
Vì cho rằng ông không đủ tư cách tranh cử do đã kích động người ủng hộ tiến hành vụ bạo loạn.
Tại trụ sở Quốc hội Mỹ vào ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Cuối năm ngoái, tòa án ở các bang Colorado và Maine đã ra phán quyết loại tên ông Trump khỏi phiếu bầu.
Cựu tổng thống sau đó đã kháng cáo lên tòa án tối cao Mỹ.
Ông Trump hiện là ứng cử viên sáng giá nhất của Đảng Cộng Hòa.
Bất chấp việc phải đối mặt với hàng loạt rắc rối pháp lý.
Trong cuộc bầu cử sơ bộ đầu tiên của Đảng Cộng hòa ở bang Iowa.
Ông giành chiến thắng áp đảo trước hai đối thủ với tỷ lệ hơn 50% phiếu bầu.